Thưa quý vị, hội nghị lần thứ tư Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Hội nghị Trung ương 4 đã khai mạc tại Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu khai mạc hội nghị.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh cần xác định rõ kế hoạch, lộ trình triển khai.
Thực hiện cụ thể phòng chống dịch và phục hồi, phát triển kinh tế xã hội cho năm 2022.
Theo tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, không né tránh, không bi quan nhưng cũng không tô hồng.
Ngày 4 tháng 10, Hội nghị lần thứ tư Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Hội nghị Trung ương 4 đã khai mạc tại Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu khai mạc hội nghị.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết, để chuẩn bị cho hội nghị.
Thời gian qua, Bộ Chính trị đã chỉ đạo Ban Cán sự Đảng Chính phủ, các ban đảng và các cơ quan hữu quan.
Tích cực chuẩn bị các báo cáo, các đề án và các tờ trình.
Tổng Bí thư lưu ý thêm một số vấn đề liên quan đến các nội dung và nhiệm vụ của hội nghị.
Có tính chất gợi mở, nêu vấn đề, mong được quan tâm trong quá trình nghiên cứu, thảo luận, xem xét và quyết định.
Theo đó, có hai nhóm vấn đề lớn là một số vấn đề về kinh tế xã hội năm 2021,
Một số vấn đề về xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
2021 là năm đầu thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tạo ra xung lực mới và khí thế mới cho việc thực hiện thắng lợi kế hoạch phát triển kinh tế.
Xã hội 5 năm 2021-2025, chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Tuy nhiên, từ đầu năm 2021 đến nay, đại dịch COVID-19 với những biến chủng mới lây lan nhanh hơn và nguy hiểm hơn.
Tiếp tục diễn biến phức tạp, khó kiểm soát, tác động tiêu cực, kéo dài đến kinh tế thế giới.
Trong đó có khu vực Đông Nam Á và nước ta, làm thay đổi sâu sắc trật tự, cấu trúc kinh tế.
Phương thức quản trị, tổ chức hoạt động.
Kinh tế và đời sống xã hội toàn cầu, buộc nhiều nước phải điều chỉnh định hướng.
Chiến lược phòng chống dịch bệnh gắn với phát triển kinh tế, xã hội theo hướng.
Nâng cao nội lực, chú trọng phát triển thị trường trong nước, phát triển kinh tế số, xã hội số, thương mại điện tử.
Kinh tế thế giới phục hồi, tăng trưởng trở lại nhưng còn chậm, không đồng đều, chưa thực sự vững chắc.
Còn tùy thuộc vào diễn biến của dịch bệnh và khả năng phòng chống, thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Nợ công toàn cầu tăng mạnh, thị trường tài chính tiền tệ thế giới tiềm ẩn nhiều rủi ro. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh